Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Một vụ tai nạn hầm lò ở Quảng Ninh xảy ra vào khoảng 19 h 20 phút ngày 26 tháng 8.
Tại phân xưởng khai thác 3, công ty than Vàng Danh khiến 4 công nhân bị vùi lấp tử vong.
Bốn công nhân gặp nạn gồm Lương Hoài Nam, Nguyễn Đức Thảo cùng chú tỉnh Thái Bình, Trương Văn Đại, Phạm Tiến Dũng cùng chú tỉnh Quảng Ninh.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã hỗ trợ 20 triệu đồng cho gia đình mỗi nạn nhân tử vong, đồng thời thăm hỏi động viên các gia đình.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là trong quá trình làm việc, các vỉa than bị tụt, lở vùi lấp.
Những công nhân này.
Vụ việc đang tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 4 bị cáo, gồm Lò Tư Kế và vợ là Cà Thị Thủy, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Huỳnh Tấn Tài, chú tỉnh Gia Lai và Võ Thị Nguyệt, chú tỉnh Nghệ An về hành vi lừa chạy dự án khai thác ba mỏ vàng.
Theo cáo.
Đầu tháng 5 năm 2020, Tài muốn làm thủ tục xin giấy phép thăm dò, khai thác vàng tại ba địa điểm ở ba tỉnh Quảng Nam, Lâm Đồng và Bình Phước, nhưng bản thân không có khả năng.
Thông qua mối quan hệ xã hội, Tài gặp được Nguyệt và đặt vấn đề nhờ xin giấy phép.
Sau đó Nguyệt đưa Tài ra thành phố Hà Nội để gặp vợ chồng Kế, là người tự xưng có nhiều mối quan hệ với lãnh đạo trung ương, có thể xin được giấy phép khai thác vàng.
Tại Hà Nội, vợ chồng Kế đồng ý giúp với chi phí ban đầu là 4 tỷ 653 triệu đồng.
Sau khi đặt máy khai thác thành công, mỗi ngày Tài phải chi trả cho Kế 2 tỷ đồng.
Để có tiền đưa cho vợ chồng Kế, Tài đã đưa ra thông tin gian dối để lừa một người dân ở thành phố Buôn Ma Thuột góp vốn với số tiền 6 tỷ đồng.
Sau khi nhận được tiền thì các đối tượng không liên hệ với bất kỳ cá nhân, cơ quan tổ chức nào để làm hồ sơ thủ tục pháp lý, xin cấp giấy phép thăm dò, khai thác vàng như thỏa thuận.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Huỳnh Tấn Tài 20 năm tù giam, Lò Tư Kế 18 năm tù giam, Cà Thị Thủy 17 năm tù giam và Võ Thị Nguyệt 10 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
sau khi nhận được tiền các đối tượng không liên hệ với bất kỳ cá nhân cơ quan tổ chức nào để làm hồ sơ thục pháp lý xin cấp giấy phép thăm dò khai thác vàng như thỏa thuận

Cách ồ ạt, công an huyện Simacai đã phối hợp với phòng nông nghiệp huyện tổ chức xuống các thôn bản tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân về những tác hại khôn lường của việc kích giun đất gây ra.
Ủy ban nhân dân huyện Simacai cũng yêu cầu các xã cần tăng cường kiểm tra, giám sát trong lĩnh vực bảo vệ môi trường, chủ động nắm bắt tình hình, phát hiện và xử lý kịp thời các đối tượng dùng kích điện để bắt giun, gây mất cân bằng sinh thái, ảnh hưởng đến môi trường đất và gây ra những hệ lụy khôn lường.
Lực lượng chức năng cũng khuyến khích người dân tích cực phát giác, thông báo cho cơ quan công an khi phát hiện hoạt động kích giun để có biện pháp xử lý vi phạm.
Đội quản lý thị trường số 5 Cục Quản lý thị trường Bình Dương phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bình Dương.
Tổ chức đoàn kiểm tra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sách và thiết bị giáo dục Duy Ngân, tỉnh Bình Dương, phát hiện gần 3.500 quyển sách giáo khoa các loại đang được bán có dấu hiệu nghi vấn là hàng giả.
Qua giả soát, xác định gần 3.500 quyển sách giáo khoa trên đều là hàng giả. Thông tin thể hiện trên quyển sách đều là giả mạo sách của nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Tổng trị giá số sách này gần 200 triệu đồng.
Lực lượng chức năng xác định công ty trách nhiệm hữu hạn sách và thiết bị giáo dục Duy Ngân đã có hành vi vi phạm buôn bán hàng giả mạo nhãn hàng hóa.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu hình sự nên Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương đã chuyển hồ sơ cho Công an thành phố Thủ Dầu Một điều tra làm rõ.
Theo thông lệ hàng năm, cứ đến tháng 7 âm lịch, các gia đình thường cúng lễ tại nhà từ mùng 10.
Bởi thế những ngày này, sức mua thực phẩm trái cây bắt đầu tăng, song nhìn chung giá hàng hóa đều ổn định.
Số chợ truyền thống, nguồn cung thực phẩm, trái cây, hoa tươi dồi dào, một số mặt hàng tăng nhẹ nhưng nhìn chung không có đột biến.
Theo các tiểu thương, năm nay thời tiết thuận lợi nên trái cây rất phong phú, giá không tăng so với mọi năm.
Nhiều nhất phải kể đến các loại trái cây đang vào vụ thu hoạch như dưa hấu, na, nhãn.
Khảo sát cho thấy các loại thực phẩm làm sẵn cúng rằm.
Không tăng giá. Dịch vụ nấu cỗ cũng khá nhộn nhịp.
Mâm cỗ trọn gói hiện giao động ở mức giá từ 1,4 triệu đến 1,9 triệu đồng một mâm tùy loại.
Bên cạnh cỗ mặn, thị trường cỗ chay cũng đắt khách dịp này.
Giá mỗi mâm cỗ chay giao động từ 600.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Bảy tháng đầu năm, Trung Quốc dẫn đầu kim ngạch xuất nhập khẩu rau quả Việt Nam.
Hơn 2 tỷ đô la Mỹ, gấp hơn 14 lần.
Nước xếp thứ hai là Mỹ với 140 triệu usd.
Tiếp theo là Hàn Quốc và Nhật Bản.
Xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc chiếm hơn 30% tổng kim ngạch.
Dự báo xuất khẩu sầu riêng sang thị trường này sẽ còn tiếp tục tăng, nhất là trong những tháng cuối năm.
Việt Nam cũng có nhiều lợi thế trong xuất khẩu gạo, thủy sản, thủy hải sản vào Trung Quốc thời gian tới.
Khi mà nhu cầu gạo trên thế giới tăng, Trung Quốc cấm nhập khẩu hải sản Nhật Bản.
Các cơ quan chức năng nỗ lực đàm phán để nâng số lượng nông sản được xuất chính ngạch vào Trung Quốc.
Trung Quốc yêu cầu kiểm soát.
Chất lượng, an toàn vệ sinh thực phẩm ngày càng khắt khe.
Thực tế đó yêu cầu ngành chức năng tăng cường kiểm soát chất lượng nghiêm ngặt.
Cùng ý thức của doanh nghiệp và người nông dân trong giữ gìn uy tín và nâng cao chất lượng.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, nhu cầu vận chuyển không tăng so với cùng kỳ năm 2022.
Hiện tại giá vé máy bay của các hãng hàng không ổn định.
Tỷ lệ lấp đầy tính từ ngày 31 tháng 8 đến mùng 5 tháng chín.
Trên các đường bay trục cũng như các đường bay du lịch ở mức thấp.
Lượng ghế cung ứng còn lại vẫn còn dồi dào.
Đây là số liệu mới nhất từ Cục Hàng không Việt Nam.
Thời điểm hiện tại, giá vé của các hãng hàng không ổn định.
Nhưng có thể sẽ có xu hướng tăng cao vào ngày đầu của chiều đi.
Và ngày cuối của chiều về trong kỳ nghỉ lễ.
Với chặng Hà Nội Phú Quốc, giá vé Vietnam Airlines mở bán chiều đi ngày 31 tháng 8.
Về ngày bốn tháng 9 đang giao động ở mức 4 4,5 triệu đồng một vé khứ hồi hạng phổ thông.
Nếu bay ngày một tháng 9, hành khách sẽ phải chi trả thêm khoảng 1 triệu đồng.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến dịp nghỉ lễ Quốc khái mùng 2 tháng 9.
Với 4 ngày nghỉ lễ liên tiếp.
Thị trường du lịch năm nay đã ghi nhận dấu hiệu tích cực ngay từ đầu tháng 8.
Xu hướng chính vẫn là du lịch nghỉ dưỡng gia đình theo nhóm nhỏ.
Các tour trong nước và tour nước ngoài ngắn ngày là lựa chọn hàng đầu của du khách.
Tìm cho mình một tour du lịch trong nước vào dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Bà Lê Thị Bích Thủy tìm đến văn phòng tour để được tư vấn một địa điểm phù hợp.
Và không mất nhiều thời gian di chuyển.
Theo ghi nhận của phóng viên, năm nay dịch vụ vận chuyển nhà hàng khách sạn.
Đang khá ổn định về giá, lượng vé với sự liên kết của các công ty lữ hành, vận tải.
Và dịch vụ lưu trú.
Nhiều công ty lữ hành tung giá tốt cho các tour du lịch dịp mùng 2 tháng 9 vào giờ chót.
Các tour du lịch trong nước vẫn chiếm ưu thế và được nhiều gia đình lựa chọn.
Những chương trình được khách hàng quan tâm, ví dụ như là có thể kể đến các chương trình đi Đông Tây Bắc.
Các chương trình như là đi săn mây, đi mùa lúa chín vàng, ví dụ như là đi Ba Bể.
Thác Bản Giốc hoặc là đi Sapa, Mù Cang Chải thì đều là những cái chương trình mà mọi người đang quan tâm rất là nhiều.
Với việc nhiều điểm đến trên thế giới.
Mở cửa trở lại hoàn toàn, các tour nước ngoài ngắn ngày tới các địa điểm gần như Thái Lan.
Campuchia, Singapore, Malaysia, Trung Quốc vẫn cho thấy sức hấp dẫn đặc biệt với nhiều du khách.
Khách hàng đang có cái sự tăng trưởng đăng ký tour trong cái mùa nghỉ lễ năm nay rất là nhiều so với năm ngoái.
Với cái thống kê của chúng tôi thì hiện nay đã có 45.000 lượt khách đã đăng ký tour cũng như là cái dịch vụ tour trong cái dịp nghỉ lễ.
Và cũng đã đạt đến 80% cái tỷ lệ khách.
Cái tour của năm nay của chúng tôi đang đề ra.
Cũng tranh thủ cái dịp nghỉ cuối cùng này thì các gia đình cũng tạo điều kiện để có những kỳ nghỉ cuối cùng trong dịp hè.
Nên lượng khách cũng rất là đông vui và sôi động.
Chúng tôi kỳ vọng là phục vụ được 40.000 lượt khách trong toàn quốc.
Với nhu cầu đặt các tour tăng mạnh, khách du lịch cần tìm hiểu kỹ thông tin về các gói du lịch.
Đặc biệt là các chương trình du lịch, phòng khách sạn với mức giá rẻ hơn bình thường.
Lựa chọn các doanh nghiệp cung cấp dịch vụ du lịch đảm bảo điều kiện theo.
Quy định của pháp luật để có một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn.
Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, dự án sân bay Long Thành là công trình trọng điểm quốc gia.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký kết bàn giao diện tích mặt bằng rộng 5.000 hecta.
Cho chủ đầu tư thi công sân bay Long Thành.
Tại buổi bàn giao, ông Võ Tấn Đức, quyền Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai nhấn mạnh.
Dự án sân bay Long Thành là công trình trọng điểm quốc gia, có vai trò cực kỳ quan trọng.
Không những kết nối Việt Nam và thế giới mà còn kết nối các tỉnh thành vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Hiện việc đo đạc, kiểm đếm, thu hồi đất để bàn giao toàn bộ diện tích đất 2.532 hectare.
Giai đoạn 1 dự án sân bay Long Thành đã đạt 100% và hai tuyến giao thông kết nối sân bay T1, T2.
Việc bàn giao toàn bộ mặt bằng 5.000 hectare cho dự án nhằm đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Thực hiện đúng tiến độ đề ra, sớm đưa toàn bộ dự án về đích đúng hẹn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề xuất gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thực hiện dự án chống sạt lở bờ sông kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Với tổng mức đầu tư khoảng 150 tỷ đồng.
Dự án do Trung tâm Quản lý Đường Thủy thuộc Sở Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Dự kiến sẽ triển khai dự án thành hai điểm, bao gồm bờ trái Rạch Dòng, sông Kinh.
Xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè và bờ phải sông Đồng Nai thuộc phường Thạnh Mỹ Lợi.
Thành phố Thủ Đức. Dự án có tổng mức đầu tư 150 tỷ đồng, trong đó chi phí bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư khoảng 26 tỷ, chi phí xây dựng hơn 90 tỷ đồng.
Dự án được đầu tư bằng nguồn ngân sách thành phố.
Với định hướng quy hoạch hành lang ven sông Sài Gòn là trục cảnh quan quan trọng.
Của thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thành phố Thuận An dự kiến cần hơn 6.000 tỷ đồng để thực hiện dự án cải tạo.
Nâng cấp tuyến đường ven sông Sài Gòn.
Theo quy hoạch đô thị Thuận An, tuyến đường ven sông Sài Gòn kết nối từ cầu Bà Lụa.
Thành phố Thủ Dầu Một đến cầu Vĩnh Bình giáp thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng chiều dài toàn tuyến trên 13 km.
Trong đó, đoạn từ Rạch Bình Nhâm đến giáp cảng An Sơn có chiều dài tuyến 2,2 km.
Đoạn này có tổng mức đầu tư dự kiến 1.463,85 tỷ đồng, dự kiến thực hiện dự án.
trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi sáu hai nghìn ba mươi
Đoạn thứ hai, từ cảng An Sơn đến Rạch Bà Lụa thuộc xã An Sơn có chiều dài tuyến 2,1 km.
Tổng mức đầu tư dự kiến 1.389,17 tỷ đồng.
Còn đoạn thứ ba, từ đường Gia Long đến đường Vĩnh Phú 40.
Thuộc phường Lái Thiêu và phường Vĩnh Phú có chiều dài 1,8 km.
Dự kiến tổng mức đầu tư 1.483,68 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, cầu vòm thép Trần Hoàng Na dài gần

Cầu bắc qua sông Cần Thơ liên kết quốc lộ 1A với trung tâm thành phố.
Được hợp lòng ngày 26 tháng 8 sau 3 năm thi công.

nặng một trăm năm mươi tấn được đơn vị thi công dùng hai cẩu một trăm năm mươi hai trăm linh tấn

Nhà thầu sẽ tiếp tục thi công và hợp long đoạn vòm thép hình chữ X.
Trọng lượng hơn 300 tấn giữa cầu vào giữa tháng 9.
Sau khi cân chỉnh cố định, ngày 19 đến 20 tháng 9.
Nhà thầu sẽ lắp đặt dầm dọc cùng kích thước, trọng lượng còn lại của cầu Trần Hoàng Na bên phía hạ lưu.
Hội đồng Quản trị Tập đoàn Novaland vừa thông qua các nghị quyết về nhân sự cấp cao.
Theo đó, ông Dennis Ngô Tét Dầu được bổ nhiệm làm người đại diện pháp luật của Novaland.
Trước khi được bổ nhiệm vào vị trí tổng giám đốc của Novaland vào ngày 17 tháng 3.
Ông Dennis Ngô Tác Dâu là tổng giám đốc của Gamuda Land Việt Nam.
Bên cạnh đó, tập đoàn Novaland cũng thông qua việc thay đổi cơ cấu nhân sự.
Của Ủy ban kiểm soát với thành viên Hội đồng quản trị Hoàng Đức Hùng đảm nhận vị trí chủ tịch.
Thưa quý vị, ảnh hưởng giá gạo thế giới trong thời gian qua đã khiến giá gạo bán lẻ.
Của thị trường trong nước cũng có nhiều biến động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, kể từ ngày cuối tháng 8.
Giá gạo chương trình bình ổn tăng 1.500 đến 2.000 đồng một ký.
Tại các hệ thống bán lẻ thành phố Hồ Chí Minh, giá các mặt hàng gạo đang dao động.
Từ 15.900.
trăm linh đến 17.000 đồng một ký với gạo trắng thường.
Đến 21.900 đồng một ký với gạo trắng thơm.
Một số mặt hàng gạo vẫn có khuyến mại để kích cầu tiêu dùng.
Các gian hàng trưng bày gạo đều có kèm bản giảm giá rất lớn.
Để khách hàng dễ nhìn thấy như thế này.
Theo diện siêu thị, gạo là mặt hàng trong chương trình bình ổn thị trường của thành phố.
Vì vậy, hệ thống siêu thị và 800 điểm bán của đơn vị này.
Không chỉ giữ giá bán gạo ổn định mà đang có nhiều chương trình khuyến mãi.
Việc mà điều chỉnh lại giá gạo thì chúng tôi cũng sẽ có những cái hỗ trợ.
Liên quan đến những cái nguồn kinh phí của sàn cóp, những nguồn kinh phí của nhà cung cấp.
Mà chúng tôi sẽ có cùng những cái chia sẻ kinh phí với nhau để cộng lại tựu chung lại.
Thì cái giá gạo dù có điều chỉnh thì nó cũng sẽ đảm bảo ở một mức độ bình ổn nhất có thể.
Cái giá bán thì lúc nào cũng phải đảm bảo thấp hơn thị trường, giá bình quân thị trường khoảng 5%.
Các đơn vị cung ứng gạo thừa nhận cũng đang gặp khó khăn.
Trong việc thu mua do nông dân và thương lái.
Ghim hàng không bán ra.
Tuy nhiên, theo Hội Lương thực Thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh, hiện nguồn cung gạo bình ổn.
Tại tp hcm vẫn đáp ứng được nhu cầu thị trường khoảng hơn 3.300 tấn gạo mỗi tháng.
Và cam kết không tăng giá đột biến.
Luôn luôn là có đầy đủ cái lượng hàng dự trữ để cung ứng.
Và như vậy là khi nếu có tăng giá thì cái mức độ tăng giá hiện nay.
Đối với gạo trong nội địa để mà sử dụng thì mức tăng cũng không có nhiều.
Để chủ động nguồn cung.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng tăng cường vai trò kết nối giao thương.
Với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long để cân đối cung cầu.
Hệ thống phân phối hiện đại trên địa bàn thành phố cũng phối hợp chặt chẽ.
Với doanh nghiệp bình ổn thị trường, doanh nghiệp cung ứng gạo.
Trên tinh thần hỗ trợ, chia sẻ và ổn định nguồn cung trong dài hạn.
Thưa quý vị, hiện tại đã có nhiều gian hàng bày bán bánh trung thu.
Ở nhiều tuyến đường.
Nhiều thương hiệu nổi tiếng.
Khởi động chiến dịch bán hàng sớm nhằm mục đích tranh thủ.
Thu hút sự quan tâm của người tiêu dùng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Từ cuối tháng 7, hàng loạt gian hàng bánh trung thu của thương hiệu này.
Đã bắt đầu mở bán trên nhiều tuyến đường ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu so với những năm trước, chiến dịch bán hàng mùa trung thu.
Sớm hơn gần một tháng.
Thị trường trầm lắng nên nhiều thương hiệu bánh trung thu mở bán sớm.
Để thu hút sự quan tâm của người tiêu dùng.
Đồng thời cũng tạo không khí sôi động cho mùa trung thu năm nay.
Nhằm kích cầu sức mua.
vì còn khoảng tới một tháng nữa mới tới mùa bánh trung thu mà
Ra không khí để người tiêu dùng có muốn mua sắm và nhớ tới là mùa Trung thu sắp đến. Tại thời điểm bây giờ thì cũng khá là sớm để mà nói tới sức mua, tại vì còn khoảng tới một tháng nữa mới tới mùa bánh Trung thu mà. Thì bây giờ đây đang là cái thời điểm mà ai cũng muốn dùng thử trước.
Thì khoảng chừng 2 tuần nữa mới chính thức vào cái mùa cao điểm này.
Người ta mới bắt đầu mua tặng này kia.
Thì năm nay là tại thời điểm này thì mình cũng không nhìn thấy được là nó quá nhiều.
Nhưng mà thường các nhãn hàng nó cũng bình bình, cũng ok.
Nói chung là mình cũng mong là sẽ có cái.
Bước đột phá lớn hơn khi mà mùa Trung thu nó tới gần hơn nữa.
Dù mùa trung thu chưa chính thức bắt đầu.
Nhưng nhiều doanh nghiệp có chung nhận định là sức mua năm nay sẽ giảm so với mọi năm.
Hương vị mới, mẫu mã mới bắt mắt là cách mà các doanh nghiệp sản xuất bánh trung thu.
Thu hút người tiêu dùng trong năm nay.
Tất cả các sản phẩm và các chương trình mình đều hướng tới cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Cho nên năm nay là mình có là hơn 70 mẫu mã.
Và đặc biệt năm nay là năm 25 năm của.
Bánh Trung thu Kinh Đô nên là mình cũng có sản phẩm mới kỷ niệm 25 năm.
Còn về 70 dòng hàng á, thì mình có tất cả các sản phẩm đều phù hợp với cả từng từng mức giá.
Từng phân khúc của người tiêu dùng.
Ngoài các điểm bán trực tiếp tại các cửa hàng, các điểm bán thuê thời vụ khi vào mùa.
Các cơ sở sản xuất bánh trung thu cũng chú trọng đến kênh bán online.
Vài năm trở lại đây, việc mua hàng online đã trở nên phổ biến bởi tính tiện dụng.
Các doanh nghiệp cũng phát triển kênh bán hàng online.
Thông qua các sàn thương mại điện tử uy tín như Shopee, Tiki, Sendo, Lazada.
Với nhiều chương trình ưu đãi chiết khấu, miễn phí vận chuyển, tối ưu trải nghiệm mua sắm của khách hàng.